Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội vừa thông báo thay đổi lịch ghi chỉ số điện trong dịp Tết.
Nhằm phù hợp với lịch làm việc cũng như là nghỉ lễ của các doanh nghiệp và gia đình tại Hà Nội.
Cụ thể, đối với các khách hàng sử dụng điện sinh hoạt, các hộ kinh doanh cá thể, các đơn vị hành chính sự nghiệp.
Ký hợp đồng mua điện trực tiếp với EVN Hà Nội qua các trạm biến áp công cộng thì không có sự thay đổi về lịch ghi chỉ số.
Đối với khách hàng trạm chuyên dùng có kỳ ghi chỉ số công tơ ngày 29 tháng 1 năm 2000.
Sẽ chuyển sang ghi ngày 30 tháng 1 năm 2020, tức mùng 6 tháng Giêng năm Canh Tý.
Bên cạnh đó, EVN Hà Nội đã chỉ đạo các công ty điện lực phối hợp với công an chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác kiểm tra quản lý chặt chẽ hệ thống đo đếm điện năng trên địa bàn quận huyện.
Đồng thời khuyến cáo khách hàng tắt bớt các thiết bị điện khi không sử dụng.
Hạn chế dùng nhiều thiết bị điện cùng một lúc để tránh quá tải cũng như đề phòng nguy cơ cháy nổ.